Để lập lại trật tự văn minh đô thị, bắt đầu từ ngày 15 tháng.
Bốn, thành phố Vinh sẽ ra quân thực hiện giải tỏa hành lang an toàn giao thông.
Mặc dù chưa đến ngày thực hiện chiến dịch, nhưng hiện nay nhiều hộ dân trên địa bàn thành phố.
Đã tự giác tháo rỡ các công trình vi phạm.
Theo kế hoạch, trong ngày hôm nay 15 tháng 4, tất cả các xã phường trên địa bàn thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Sẽ chính thức ra quân xử lý các vi phạm trật tự đô thị.
Tuy nhiên, từ giữa tháng 3 năm 2017 đến nay, các địa phương đã tập trung tổ chức.
Ký cam kết tuyên truyền vận động nhân dân trả lại vỉa hè, lòng lề đường.
Do vậy nhiều hộ dân đã ý thức được trách nhiệm của mình, tự giác tháo rỡ phần cơi nới.
và khi bậc cam cấp đây giữa hôm nay chúng tôi lát về hè này

Chính. Thì hiện nay thì với 1.244 hộ kinh doanh á.
Phường đã đến tận từng hộ kinh doanh và đã gửi thông báo cam kết và đã tuyên truyền vận động.
Hiện nay trên các tuyến đường của phường thì nhân dân đã bắt đầu tiến hành cái việc là thực hiện tháo dỡ bậc tam cấp.
Rồi là tháo dỡ ô dù mái che, rồi tháo dỡ các cái mái hiên không đúng quy định.
Cùng với các thành phố lớn trong cả nước, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An đang thể hiện.
Rõ quyết tâm giành lại vỉa hè trong đợt cao điểm ra quân lập lại trật tự đô thị lần này.
Và để đạt được kết quả thực sự, thành phố đã triển khai nhiều giải pháp huy động sự vào cuộc.
Một cách quyết liệt của cả hệ thống chính trị nhằm lập lại trật tự đô thị trên địa bàn.
Năm nay thì thành phố thể hiện một cái quyết tâm rất là cao, là bằng cái việc là chúng ta thành lập ban chỉ đạo của thành ủy.
Và với cái việc thành lập ban chỉ đạo của thành ủy thì sẽ đảm bảo cho cái việc là cả hệ thống chính trị cùng tham gia.
Thì đó là cái mới.
Một cái nữa là ngoài cái việc thành lập ra ban chỉ đạo.
Thì thành ủy cũng thành lập ra những các cái tổ công tác địa bàn.
Mà do thành viên của ban chỉ đạo làm tổ trưởng để trực tiếp cái việc là đôn đốc chỉ đạo.
Rồi hướng dẫn cái công tác giải tỏa ở từng địa bàn đó.
Chúng ta có 25 tổ công tác địa bàn của 25 phường xã thì đã được thành lập.
Và như vậy là trong suốt cái quá trình triển khai, cái quá trình giải tỏa này.
Thì các tổ công tác địa bàn, các đồng chí thành viên ban chỉ đạo.
Sẽ bám sát vào từng cái địa bàn của mình để phân công.
Để mà thực hiện theo đúng kế hoạch của thành phố.
Việc người dân thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An hiểu, đồng thuận tự nguyện tháo dỡ công trình vi phạm.
Trả lại vỉa hè sạch đẹp, văn minh là một tín hiệu đáng mừng.
Góp phần cho đợt ra quân giải tỏa hành lang an toàn giao thông.
đạt hiệu quả cao và có tính bền vững.